Con sông Ba chảy qua địa phận huyện Lapa, tỉnh Gia Lai đang có nhiều thay đổi phức tạp khi mà tình trạng sạt lở bồi lấp ngày càng nghiêm trọng.
Dù chưa có đánh giá nào về nguyên nhân sạt lở, thế nhưng cũng có thể thấy là bên ngoài diễn biến bất thường của thời tiết thì việc tác động từ con người cũng khiến cho dòng sông bị thay đổi dòng chảy.
Không chỉ gây mất đất sản xuất, tình trạng sạt lở bồi lấp ở đây còn đe dọa đến cuộc sống của hàng trăm, hàng nghìn hộ dân sinh sống bao đời dọc con sông này.
Mảnh đất ven sông Ba của gia đình ông Cơ So Siêu ở xã Chư Mố, huyện Iapa là nguồn sống cho cả nhà.
Thế nhưng, mảnh đất đang dần bị thu hẹp qua từng năm khi sông Ba ngày càng sạt lở nghiêm trọng.
Từ hơn 5 xào đất được bố ông để lại, chỉ trong vòng 10 năm qua, sạt lở chỉ còn lại vẻn vẹn hơn 2 xào.
Có năm, dòng nước sông Ba chảy mạnh khiến cả 5 đến 7 mét đất xâm thực sâu vào mảnh đất canh tác của gia đình.
Nỗi lo ngày càng hiện hữu hơn khi sạt lở trên dòng sông này vẫn chưa dừng lại. Hồi đó là năm sau bữa nay là thôi.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Nay hàng trăm hộ dân của huyện Iapa sinh sống dọc sông Ba vẫn mang nỗi lo nơm nớp khi Tây Nguyên đang chuẩn bị bước vào mùa mưa.